Trình Quốc hội dự án luật sửa đổi bổ sung một số điều của Luật Công an Nhân dân.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an nêu rõ.
Việc xây dựng dự án luật nhằm đảm bảo thống nhất đồng bộ với quy định về tăng tuổi nghỉ hưu của người lao động.
Khắc phục một số khó khăn vướng mắc trong quá trình thực hiện luật Công an Nhân dân.
Liên quan đến thăng cấp bậc hàm cấp tướng trước thời hạn đối với sĩ quan Công an Nhân dân.
Có thành tích đặc biệt xuất sắc đạt được trong chiến đấu và công tác.
Quy định cụ thể một số vị trí có cấp bậc hàm cấp tướng trong Công an Nhân dân.
Phù hợp với quy định của Đảng và yêu cầu công tác.
đáp ứng yêu cầu bảo vệ an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội.
Đấu tranh phòng chống tội phạm và vi phạm pháp luật trong giai đoạn hiện nay và những năm tiếp theo.